Để khai thác tiềm năng lợi thế vùng đất bãi, vừa qua huyện ủy Văn Giang đã ra nghị quyết số 13 NQHU về đẩy mạnh chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi trên đất nông nghiệp với nhiều chính sách đầu tư hỗ trợ nhằm thúc đẩy kinh tế vùng bãi phát triển đi vào cuộc sống.
Huyện Văn Giang có khoảng 1.300 ha đất bãi sông Hồng màu mỡ. Trước đây, toàn bộ diện tích đất canh tác ngoài bãi, nông dân trồng chủ yếu là ngô, đỗ, lạc. Sau đó tự phát chuyển đổi sang trồng rau màu, cam, quýt và các loại cây cảnh sản xuất manh mún, mỗi nhà là một kiểu, chất lượng trồng không đồng đều, khả năng cạnh tranh cho sản phẩm không cao.

Nuôi trên đất nông nghiệp với nhiều chính sách đầu tư hỗ trợ nhằm thúc đẩy nền kinh tế vùng bãi phát triển, đi vào cuộc sống như hỗ trợ đào tạo nghề, tập huấn chuyển giao công nghệ sản xuất tiên tiến cho nông dân, triển khai các dự án trồng rau an toàn. Nhờ đó, vùng đất bãi ở huyện Văn Giang đã hình thành và phát triển nhiều mô hình, nhiều vùng sản xuất hiệu quả cao, mô hình sản xuất hoa, cây cảnh trong nhà lưới, nhà kính cho thu nhập từ 500 đến 800 triệu đồng trên năm trên một hecta. Một năm nay thì một cái giàn thì sang.

huyện văn giang có nhiều chính sách đầu tư hỗ trợ nhằm thúc đẩy sản xuất hiệu quả cao mô hình sản xuất hiệu quả cao

Huyện ủy Văn Giang vừa thông qua nghị quyết về phát triển nông nghiệp theo hướng công nghiệp hóa, hiện đại hóa, giá trị gia tăng cao, bền vững gắn với xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2016-2020, định hướng đến năm 2030, trong đó đề ra một số nhiệm vụ giải pháp phát triển kinh tế vùng bãi.